Hôm nay, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự 3 nghi phạm trong vụ cưa hạ rừng Bạch Tùng trăm tuổi tại tiểu khu 249, xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà.
Các nghi phạm gồm Trần Văn Thiết, Trần Văn Lực và Trần Văn Tháp đều ngụ tại xã Phúc Thọ, huyện Lâm Hà.
Được biết, sau khi khởi tố vụ án khai thác rừng trái pháp luật tại tiểu khu 249, xã Đại Đờn, Công an Lâm Hà đã truy bắt được 3 nghi phạm trên.
Công an huyện phối hợp với các cơ quan chức năng đã đưa ba nghi can trên trở lại hiện trường vụ phá rừng tại tiểu khu TK249 để xác định vị trí khai thác gỗ.
Thực nghiệm hiện trường việc cưa hạ, xẻ gỗ bạch tùng và địa điểm tiêu thụ gỗ để thống kê xử lý.